Kính chào quý vị và các bạn.
Đã bước vào cao điểm của mùa mưa bão, dự báo tuần này cả nước đều có mưa nhiều.
Trong đó thủ đô Hà Nội 5 ngày tới đều liên tục có mưa, đặc biệt là thứ tư, thứ năm và chủ nhật.
Mưa có thể xuất hiện bất cứ lúc nào ở trong ngày.
Tuy nhiên sau mưa thì trời lại nắng ngay lập tức và nhiệt độ cao có thể lên đến 33 độ C.
Thời tiết thay đổi liên tục có thể sẽ khiến quý vị cảm thấy khó chịu và đau đầu.
Vì vậy hãy bổ sung vào thực đơn hàng ngày thêm nhiều nước, nước hoa quả và rau xanh để tăng đề kháng cho cơ thể.